Thưa quý vị, với hành vi tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Bốn đối tượng gồm Chu Duy Anh, Trương Quốc Trung, Đặng Xuân Thương và Lê Trọng Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng khởi tố.
Vào ngày bảy tháng 12, công an quận Thanh Khê bất ngờ đột kích một quán cà phê.
Nằm trong khu dân cư Tân Hòa, phát hiện bốn đối tượng với nhiều tin nhắn liên quan đến số đề và cá độ bóng đá.
Đường dây này do Chu Duy Anh và Trương Quốc Trung cầm đầu từ năm hai nghìn.
Nhận đề từ các đầu đề cấp dưới chuyển lên, từ đó cả hai đã đứng ra trực tiếp thắng thua với khách theo tỷ lệ chung vốn.
Bên cạnh đó thì Chu Duy Anh còn lấy một mạng cá độ bóng đá tài khoản master trên internet.
Với hạn mức là 50.000 usd, chia ra thành bốn mạng tổng nhỏ và đưa cho ba đầu mối cấp dưới.
Gồm Trần Ngọc Quảng Tuyền và hai đối tượng chưa rõ lai lịch.
Ngoài ra thì anh còn cắt một mạng lẻ.
Cho Lê Trọng Dương sử dụng cá cược và một mạng lẻ khác để anh trực tiếp đứng ra ghi cá độ cho khách.